Đã 26 năm kể từ ca ghép tạng đầu tiên, từ một quốc gia chậm hàng chục năm so với thế giới trong lĩnh vực ghép tạng.
Đến nay, kỹ thuật ghép tạng của Việt Nam đã sánh vai với các nước tiên tiến, trở thành thành tựu nổi bật của y học nước nhà.
Và năm 2018 được cho là năm với nhiều dấu ấn của ngành ghép tạng.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi nhìn lại chặng đường rực rỡ này.
Của ngành ghép tạng nước nhà. Ngày 12 tháng 12, lần đầu tiên các bác sĩ ở Việt Nam và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đã ghép tạng cùng một thời điểm cho 4 bệnh nhân, một tim, hai phổi, một gan, một thận.
Và kết hợp điều phối xuyên Việt một thận cho bệnh nhân nhi ở thành phố Hồ Chí Minh.